Trong thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Phú Thọ đã xảy ra các sự cố hồ đập xuống cấp hư hỏng.
Tuy chưa gây thiệt hại về người, nhưng những sự cố này thực sự đáng lo ngại do mùa mưa lũ đang đến gần.
Hiện các địa phương trên địa bàn tỉnh Phú Thọ đang tích cực triển khai công tác bảo đảm an toàn hồ đập mùa mưa bão.
Đập Cốc Song tại xã Xuân Thủy, huyện Yên Lập có diện tích 1,4 hectare, dung tích chứa hơn 30.000 mét khối nước.
Phục vụ tưới tiêu cho khoảng 80 ha lúa và hoa màu các loại.
Hiện tại đập đang có dấu hiệu xuống cấp, phần chân bị sụt lún, phần xả tràn có nhiều chỗ bị hư hỏng. Cái độc gốc song hiện tại đang trong cái lúc này mà nó cũng nguy cơ là sạt lở rất lớn, thì ủy ban cũng có cái hướng giao cho hợp tác.
Tỉnh Phú Thọ hiện có trên 1.500 công trình hồ chứa đập thủy lợi.
Trong đó có 10 công trình đang bị hư hỏng nặng, có nguy cơ mất an toàn cao và 42 công trình hư hỏng cần phải tiếp tục theo dõi.
Đánh giá để chủ động có các biện pháp khắc phục, bảo đảm an toàn hồ đập trong mùa mưa lũ.
Chúng tôi đã có rất nhiều văn bản chỉ đạo để yêu cầu các huyện thành thị chỉ đạo.
Các đơn vị vận hành khai thác công trình là phải kiểm tra, rà soát, kịp thời phát hiện sự cố.
Cũng như là những cái công trình mà có hư hỏng thì chỉ được tích nước ở một cái mức độ nhất định.
Có những công trình thì không được phép tích nước trong mùa mưa lũ nếu như mà nó không an toàn.
Đảm bảo an toàn các hồ đập là một trong những nhiệm vụ trọng tâm trong công tác phòng chống lũ lụt mùa mưa bão.
Chính vì vậy, việc chủ động của các cơ quan chức năng, chính quyền địa phương sẽ góp phần quan trọng vào việc bảo vệ sản xuất.
Tài sản của nhà nước và tính mạng, tài sản của nhân dân.